Không chỉ dừng lại ở việc tụ tập ăn nhậu trong thời gian giãn cách.
Khi bị nhắc nhở còn hành hung lực lượng công an.
Lê Văn Nhân, chú tại phường An Lộc, thành phố Hồng Ngự.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo thông tin ban đầu, công an phường An Thạnh, thành phố Hồng Ngự.
Nhận được tin báo của người dân về việc nhiều người đang tụ tập ăn nhậu.
Tại một phòng trọ ở khóm 5.
Khi kiểm tra, công an phường phát hiện Lê Văn Nhân cùng với ba người khác.
Đang uống rượu bia trong phòng trọ.
Được biết, Nhân vừa hoàn thành cách ly tập trung tại huyện Phú Tân, tỉnh An Giang.
Và trở về cách ly tại nhà ở nơi cư trú.
Tuy nhiên, Nhân đã không chấp hành mà còn tụ tập đông người.
Trong thời gian giãn cách xã hội.
Khi công an phường mời các đối tượng về trụ sở làm việc.
Nhân không chấp hành và lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ.
Lúc này thiếu tá Võ Minh Sang và thiếu tá Đặng Hoàng Nam.
Cùng với phó trưởng công an phường An Thạnh cưỡng chế Nhân.
Thì bị Nhân đánh vào vùng mặt, vùng bụng làm xây sát tổn thương.
Tại cơ quan công an, Lê Văn Nhân đã thừa nhận hành vi sai trái của mình.
Và thừa nhận do uống rượu nên không kiểm soát được hành vi.